Chiều qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến thăm tặng quà các gia đình chính sách, hộ nghèo, công nhân lao động nhân dịp Tết Nguyên đán tại xã Thanh Điền, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh.
Dù đạt được một số thành tựu nổi bật như tổng sản phẩm tăng 6,12%, chỉ số sản xuất công nghiệp tăng 8,9%. Tuy nhiên năm qua, bà con tại một số địa bàn nghèo ở tỉnh Tây Ninh vẫn gặp nhiều khó khăn về đời sống vật chất, tinh thần và môi trường làm việc.
Dù còn nhiều khó khăn, các chính sách an sinh xã hội chăm lo đời sống cho người dân vẫn được chính quyền tỉnh quan tâm chỉ đạo và đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Số lao động đang làm việc đã qua đào tạo ước đạt hơn 70%. Số lao động có việc làm tăng thêm hơn 19.000 lao động, tỷ lệ thất nghiệp ở thành thị giảm còn 1,3.
Công tác đền ơn đáp nghĩa, chăm lo người có công, người cao tuổi và đối tượng có hoàn cảnh khó khăn được triển khai thiết thực, kịp thời, hiệu quả.
Tại trụ sở Ủy ban nhân dân xã Thanh Điển, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ trưởng Tô Lâm gửi lời chúc mừng năm mới an khang, thịnh vượng.
Đồng thời, trao tặng 200 phần quà cho các hộ nghèo, công nhân người lao động có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Bộ trưởng Tô Lâm chia sẻ những món quà được gửi đến đoàn viên và người lao động, góp phần đem đến cái Tết ấm áp, một mùa xuân tươi đẹp đến với người lao động nghèo còn gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị các cấp ủy chính quyền, tổ chức công đoàn tiếp tục quan tâm và chăm lo tốt hơn nữa tới đời sống của người dân, công nhân lao động, phát huy truyền thống đại đoàn kết, tinh thần tương thân tương ái của dân tộc và đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Hưởng ứng phong trào cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Chủ động tích cực thực hiện tốt các chính sách an sinh xã hội để bảo đảm nhân dân trên địa bàn tỉnh vui xuân đón Tết Giáp Thìn 2024 thật vui tươi.
An toàn và lành mạnh.